các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quang Rambo, trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội cùng 4 đối tượng khác do liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn Hà Nội. Qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phát hiện Quang là đối tượng hình sự.
Đã quy tụ nhiều đàn em từ tỉnh ngoài như Thanh Hóa, Hưng Yên về Hà Nội hoạt động cho vay lãi nặng và nhận đòi nợ thuê.
Nhóm của Quang thường xuyên lên Facebook cá nhân để livestream hình ảnh xăm trổ, đầu trọc, đeo kính đen, đeo dây chuyền, nhẫn to, khoe tiền để khuếch trương thanh thế.
Cơ quan công an xác định vào đầu tháng 4 năm 2019, Đỗ Văn Quang câu kết với đối tượng Nguyễn Đức Nhân.
Trú tại phường Giang Biên, quận Long Biên, Hà Nội, cũng là đối tượng lưu manh côn đồ, hoạt động thu nợ.
Nhóm đối tượng này đã có hành vi đe dọa một nạn nhân tại địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội, yêu cầu phải trả số tiền 200 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã bắt và tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan là.
Đỗ Văn Quang, Nguyễn Đức Nhân, Đỗ Văn Thịnh trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, Nguyễn Văn Huy trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và Nguyễn Xuân Linh trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chỉ vì không có tiền chơi game mà hai đối tượng là Nguyễn Khắc Duy và Diệp Minh Tuyền chỉ mới 14 tuổi cùng trú tại xã Tam Ngãi, huyện Cầu Kè đã có hành vi giết người để cướp tài sản.
Công an tỉnh Trà Vinh cho biết hiện đơn vị đã khởi tố hình sự hai đối tượng trên.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 5 tháng 8, Duy và Tuyền rủ nhau đến nhà bà Nguyễn Thị Treo, 78 tuổi, trú cùng địa phương tìm tài sản để trộm.
Quá trình lục xoát không phát hiện tài sản, lúc này bà Treo thức giấc nên hai đối tượng liền chạy ra ngoài.
Tuy nhiên sau đó Duy và Tuyền nghi tiền và tài sản có khả năng bà Treo cất giữ trong người nên nảy sinh ý định giết bà Treo để cướp tài sản.
Hai đối tượng đã đột nhập vào nhà lần hai, Duy bịt miệng và giữ tay bà Treo, còn Tuyền dùng dao đâm bà Treo để cướp tài sản.
Bà Treo chống cự quyết liệt, kéo được tay Duy ra khỏi miệng và chi hô nên hai đối tượng bỏ chạy.
Đến chiều cùng ngày thì Duy và Tuyền đã đến công an xã Tam Ngãi đầu thú.
Tại cơ quan công an, Duy và Tuyền khai nhận đã nghiện game 6 năm nay.
Do không có tiền chơi game nên cả hai rủ nhau tìm tài sản để trộm kiếm tiền thỏa thú vui cá nhân.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay gần 600 triệu đồng của một nạn nhân rồi chiếm đoạt.
Nguyễn Thị Nga trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ khởi tố bắt tạm giam.
Vào khoảng đầu tháng 8 vừa qua, biết bà Nguyễn Thị Thanh Huyền, trú tại quận Hải Châu có tiền nhàn rỗi.
Nga đã nảy sinh ý định làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả của một lô đất tại khu đô thị sinh thái Hòa Xuân.
Phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ để thế chấp vay tiền.
Nga đã lên mạng và liên hệ với một đối tượng không rõ lai lịch để nhờ làm giả sổ đỏ với số tiền gần 20 triệu đồng.
Sau đó nhiều lần thế chấp cho bà Huyền để chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng.
Thưa quý vị, trước việc tăng cường đấu tranh của lực lượng công an trên cả nước đối với tội phạm buôn bán tiền giả.
Thì nhiều đối tượng đã lợi dụng mạng internet để ẩn mình hoạt động phi pháp.
Chúng tôi xin được một lần nữa nhấn mạnh rằng không chỉ các đối tượng buôn bán.
Mà cả những người tàng trữ sử dụng lưu hành tiền giả cũng có thể phải chịu trách nhiệm hình sự.
Chính vì vậy, người dân cần cảnh giác với những thông tin dụ đổi tiền khi tham gia mạng xã hội.
Tránh tự biến mình thành người phạm tội.
Một tài khoản công khai giới thiệu là shop tiền giả có uy tín ba miền Bắc Trung Nam.
Trang Facebook này còn giới thiệu khách hàng chỉ cần bỏ ra 1 triệu đồng tiền thật là có thể mua được 12 triệu đồng tiền giả.
Hai triệu đồng tiền thật mua được 24 triệu tiền giả.
Người dùng chuyển tiền vào tài khoản thì sau một thời gian thì không có sự phản hồi từ phía người bán.
Dẫn đến là người dùng bị mất cái khoản tiền đặt cọc mà không nhận được gì.
Về mặt ý nghĩa về mặt xã hội thì cái việc giao dịch tiền giả như thế này là vi phạm pháp luật.
Người dùng có thể là bị truy cứu các vấn đề về hình sự.
100% đối tượng công khai giao bán tiền giả trên mạng xã hội Facebook thường dùng tài khoản giả danh để tăng tính thuyết phục cho người mua.
Những đối tượng trên mạng xã hội này thường khẳng định tiền giả sẽ giống tiền thật tới 98%, chất liệu polymer và không nhăn.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, sau khi giao bán thành công, các đối tượng thường giao nhận tiền giả theo phương thức một người với một người.
Chủ yếu sử dụng điện thoại di động để liên lạc, hạn chế gặp mặt trực tiếp.
Mỗi tháng xuất hiện khoảng hơn 1.000 trang Facebook giả mạo và chúng tôi đều khuyên người dùng là nên cẩn trọng khi tham gia sinh hoạt ở trên những mạng xã hội ảo.
Theo luật sư Văn Trường Trinh, trưởng văn phòng luật sư Nhân Nghĩa, việc lập Facebook để buôn bán tiền giả đã vi phạm Điều 207 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Quy định việc làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả có thể bị phạt tù từ 3 đến 7 năm.
Đối với trường hợp phạm tội mà tiền giả có giá trị từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Thì người vi phạm bị phạt tù từ 5 đến 12 năm.
Còn trường hợp phạm tội từ 50 triệu đồng trở lên thì bị phạt từ 10 cho đến 20 năm tù hoặc chung thân.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng hoặc tịch thu một phần hay toàn bộ tài sản.
Lưu ý là không chỉ người bán mà người mua, tàng trữ và sử dụng, lưu hành tiền giả cũng bị xử lý trách nhiệm hình sự.
Khi người ta tuyên truyền sau đó ta xử lý hình sự nhưng không đáng kể.
Còn các cái loại mà nó lập các cái Facebook giả mạo để mà đây thì hầu như là phổ biến thường xuyên.
Mà ngay cả thường ngày ta đều gặp.
Nhưng mà các cái trang mạng người ta họ ngăn chặn cái này.
Khi có ý kiến của ta rồi, họ ngăn chặn cái này thì họ rất chậm trong cái việc đó.
Trong năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Lực lượng công an trên cả nước đã xử lý hình sự hàng trăm đối tượng có hành vi vi phạm.
Như lừa đảo, chiếm đoạt tài sản hay giao bán hàng cấm.
Tuy nhiên, tình trạng dùng tài khoản ẩn danh để phạm tội trên các trang mạng xã hội vẫn diễn ra phổ biến.
Những con mồi mà đối tượng này nhắm đến là những người có trình độ dân trí thấp.
Ít có khả năng phân biệt giữa tiền thật và tiền giả hay những người hám lợi.
Vậy nên, ngoài sự quyết liệt của lực lượng chức năng thì bản thân người dân.
Cũng cần nói không với việc mua bán tiền giả.
Đồng thời, tố cáo đến cơ quan chức năng nếu phát hiện danh tính đối tượng buôn bán tiền giả hoạt động.
thông tin chúng ta đến đây

tôi vừa mới nhận được từ an giang
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang hiện đang thụ lý xác minh vụ chết người chưa rõ tung tích.
Phát hiện vào lúc 18 h 35 phút ngày 31 tháng 7 năm 2019 tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Nạn nhân là nữ giới, độ tuổi khoảng 45 đến 50 tuổi, có đặc điểm nhận dạng cao 1m50, tóc đen đốm bạc.
Dài phủ chấm vai, khuôn mặt hình oval, răng mất hết hàm trên.
Bên ngoài mặc áo khoác thun xám dài tay.
Bên trong mặc bộ đồ thun màu.
Trên cổ có đeo một sợi dây chuyền kim loại màu trắng, mặt hình Phật.
Trên tay phải có đeo vòng chuỗi hạt màu vàng.
Để phục vụ công tác xác minh làm rõ vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo ai là người thân.
Hoặc biết tung tích về nạn nhân có đặc điểm nhận dạng nêu trên, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Địa chỉ số 6 Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Gặp điều tra viên Lê Thị Kim Thoa.
Số điện thoại 0918 727 938 để phối hợp giải quyết.
Hàng loạt nạn nhân nhẹ dạ cả tin tại Lạng Sơn vừa qua đã dễ dàng bị lừa đảo, chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng.
Mà thủ đoạn thì vẫn không có gì mới.
Đó là mạo danh công an để tạo lòng tin rồi vay tiền hoặc là dựng lên màn kịch điều tra vụ án để dọa dẫm gây áp lực đến người dân.
Ngày 5 tháng 8, công an thành phố.

Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can Lê Văn Đỉnh, chú huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo trình báo của bị hại, năm 2014, chị quen Lê Văn Đỉnh.
Từ tháng 1 năm 2018 cho đến nay, Đỉnh nói dối cần tiền xin vào ngành công an và vay người phụ nữ này nhiều lần với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Với thủ đoạn tinh vi để tạo lòng tin với bị hại, Đỉnh mua quần áo, ve hàm, giày ngành công an, mặc chụp ảnh.
Và tạo lập sổ công tác giả mạo làm việc trong ngành cho bị hại xem.
3 tháng 7, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn liên tiếp nhận được một số đơn trình báo của các nạn nhân về việc bị lừa một số tiền lớn.
Thủ đoạn phạm tội của các đối tượng là điện thoại cho họ, song tự xưng là cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án đang điều tra truy tố xét xử vụ án có liên quan đến tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Và yêu cầu nạn nhân chuyển tiền đến tài khoản của các đối tượng để điều tra làm rõ. Khi điều tra làm rõ được số tiền sẽ trả lại cho nạn nhân.
Quá trình nói chuyện qua điện thoại, các đối tượng liên tục đưa ra các thông tin đe dọa nạn nhân và yêu cầu thường xuyên nghe máy để nạn nhân không có thời gian suy nghĩ và hỏi người khác.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền thì đối tượng đứng tên mở tài khoản rút tiền để chiếm đoạt. Chỉ riêng trong ngày 3 tháng 7, các nạn nhân trình báo tại cơ quan công an đã bị lừa hơn 700 triệu đồng. Bảo là bây giờ cô ra ngân hàng phải là rút tiền ra và chuyển vào cái tài khoản này để coi như là để bảo đảm cái bí mật cho cô, để bảo đảm an toàn cái số tiền của cô không.

Tuyên truyền thông qua các phương tiện thông tin đại chúng, tại các cuộc vận động phát động tập trung.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phối hợp tuyên truyền tại các cuộc họp thôn bản, khối phố.
Phối hợp với ngành ngân hàng tuyên truyền cho cán bộ công chức nhận diện nạn nhân bị lừa chuyển khoản qua mạng.
Quá trình điều tra thì chúng tôi nhận thấy là thủ đoạn của đối tượng thì không mới.
Các cái phương tiện thông tin đại chúng thì cũng đã nói nhiều.
Thế nhưng mà về cái tiếp cận cũng như là cái nắm bắt thông tin của một số những cái trường hợp bị hại là không kịp thời, dẫn đến là bị lừa.
Trước tình hình các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng tinh vi và đa dạng.
Lực lượng công an đã chủ động phối hợp với chính quyền địa phương khối phố, tăng cường công tác nắm tình hình.
Tuần tra kiểm soát để phát hiện các đối tượng nghi vấn, đẩy mạnh tuyên truyền thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần.
Hết sức nâng cao cảnh giác để bảo vệ tài sản của mình.
Bản tin xin được tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an huyện Đắc Minh của tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đỗ Văn Vinh sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú.
Tại Buôn Ta Mung, xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Đắc Hoa, xã Đắc Hòa, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có hình xăm trên ngực.
Và đối tượng Nguyễn Đình Đức sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Đắc Sô, xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.